Lực lượng Trung tâm Phản ứng nhanh Cảnh sát 113 Công an tỉnh Cà Mau vừa kịp thời ngăn chặn một vụ nhóm thanh niên đang tụ tập mang theo hung khí chuẩn bị đánh nhau tại khu vực cầu Thanh Niên thuộc xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng đã phát hiện tạm giữ 6 thanh niên bao gồm Nguyễn Tuấn Vinh, Nguyễn Hoàng Khang, Nguyễn Hoàng Long, Ngô Khắc Hổ Em, Trần Thanh Khiêm và Nguyễn Thanh Toàn, đồng thời thu giữ hai cây dao, hai thanh gỗ, một xích sắt và ba xe mô tô.
Theo lời khai ban đầu, Vinh có mâu thuẫn với một thanh niên nên Vinh đã gọi điện cho nhóm thanh niên chuẩn bị hung khí đi đến khu vực trên để đánh nhau thì bị lực lượng công an phát hiện và ngăn chặn.
Hiện các đối tượng có liên quan đã được chuyển về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bốn đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa thắng thua bằng tiền vừa bị lực lượng thuộc đội cảnh sát hình sự công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ trên 34 triệu đồng, 12 điện thoại di động, hai xe máy và một số dụng cụ phục vụ cho việc đánh sóc đĩa.
Sới bạc này do Ngô Văn Trường, chú huyện Crong Park cầm đầu và đã hoạt động trong một thời gian dài.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an và các cơ quan chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi thời gian, địa điểm đánh bạc và chọn các khu dãy vắng xa khu dân cư để tổ chức sát phạt.
Ngoài ra, đối tượng Trường còn kiểm soát chặt chẽ các con bạc trước khi vào sòng và cử người cảnh giới cẩn mật.
Khi thấy có người lạ xuất hiện, các đối tượng nhanh chóng ra tín hiệu cho các con bạc tháo chạy để thoát thân.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày đầu tiên mở bán vé online trận chung kết AFF Suzuki Cup 2018 giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển quốc gia Malaysia.
Và cũng như thường lệ, câu chuyện về chiếc vé bóng đá thì luôn là chủ đề nóng nhất.
Đặc biệt, điều trùng hợp kỳ lạ là website bán vé bóng đá lại không thể hoạt động được.
Điều này khiến cho nhiều người cảm thấy bức xúc và đỉnh điểm của sự việc là vào sáng ngày hôm nay tại Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã xảy ra tình trạng hỗn loạn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng ngày 10 tháng 12, tại cổng Liên đoàn bóng đá Việt Nam, ngay từ sớm đã có rất nhiều người và phương tiện tập trung tại đây với một lý do duy nhất.
Đó là để mua được một chiếc vé xem trận chung kết. Đa phần những người này đều là thương binh. Như đài vô tuyến nói là 10 giờ bán vé mà các bác đến đây lúc sáng ngày đã có nói là thông báo là hết vé rồi. Hôm nay là đều là từ 4-5 giờ đã có mặt đây. Đấy. Giờ lại bảo 12. Bác nghĩ sao về cách bán vé online lần này? Ừ. Bác nghĩ là bán vé online là thực sự ra nói với các cháu là có thể xảy ra tiêu cực nhiều. Nghe vé chuồn ra ngoài nhiều lắm chứ anh em coi này, thương binh đứng đây đợt trước cũng thế mà đều không mua được.
Theo Liên đoàn bóng đá Việt Nam, đợt mở bán vé lần này, đơn vị sẽ tiếp tục áp dụng hình thức bán vé online qua mạng.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thì những người có mặt tại đây là có lý do khác.
Họ cho rằng do không biết sử dụng máy tính và công nghệ nên không thể đặt được vé online, họ buộc phải đến đây để nhờ VFF hỗ trợ bán vé trực tiếp.
Và cũng chính từ lý do này, sự hỗn loạn đã xảy ra.
Rất nhiều người đã trèo tường vượt rào vào sân của Liên đoàn bóng đá Việt Nam để xếp hàng nhưng vẫn không mua được vé.

Còn đây là hình ảnh website bán vé của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Trước khi mở bán, website này thậm chí đã thông báo là hết vé, người hâm mộ có thể đăng ký mua vào khung thời gian khác.
Và tất nhiên, hẳn ai cũng bức xúc và nghi ngờ về hoạt động bán vé lần này.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Đợt mưa lớn kéo dài trong những ngày qua đã gây ngập lụt thiệt hại lớn cho nhiều địa phương tại miền Trung như là Nghệ An, Quảng Trị, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Mưa lớn đã làm cho hai người chết và hai người mất tích.
Tại thành phố Đà Nẵng, mưa giảm dần, hiện chỉ còn một số tuyến đường thấp, nước chưa rút hết.
Tại tỉnh Quảng Nam, sáng nay mưa to, tập trung ở vùng đồng bằng ven biển gây ngập cục bộ nhiều tuyến đường.
Hàng trăm nhà dân ở các huyện Quế Sơn, Thăng Bình bị ngập sâu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành di rời người dân ở những vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Thành phố Tam Kỳ được ghi nhận là ngập lụt chưa từng có xảy ra từ nhiều năm qua, đã có một trường hợp mất tích do mưa lụt.
Tại tỉnh Quảng Ngãi có 11 điểm bị sạt lở ở huyện Ba Tơ, gây ách tắc giao thông hoàn toàn nhiều tuyến, cô lập nhiều xã.
Mưa lớn, nước chảy xiết trên sông Trà Bồng, huyện Bình Sơn làm một người mất tích.
Tại huyện Minh Long, trên 5 ngôi nhà bị ảnh hưởng sạt lở đất đã được di rời đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Bình Định, sáng nay trời tiếp tục mưa, nước lũ trên các sông đang lên, nhiều nơi ở vùng thấp bị ngập.
Mưa lũ tại tỉnh Bình Định làm hơn 2.000 nhà ngập nước, nặng nhất là tại các huyện Hoài Ân, An Lão và thị xã Hoài Nhơn.
Tuyến đường sắt Bắc Nam qua tỉnh Bình Định bị sạt lở, ách tắc từ tối qua đến sáng nay vẫn chưa được thông tuyến.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa lớn kéo dài từ đêm qua đến sáng nay gây ngập cục bộ ở một số nơi.
Quốc lộ 1A đoạn qua xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc, nước dâng cao, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Công an huyện Phú Lộc đã tổ chức phân luồng, đảm bảo an toàn giao thông cho các phương tiện qua khu vực này.
Hiện nay nước đã rút và giao thông đã trở lại bình thường.
Một vụ tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng giữa xuồng máy và ghe tải hàng vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua 9 tháng 12.
Trên tuyến sông 7H đoạn giáp danh giữa xã Đông Hưng, huyện Cái Nước và xã Trần Phán, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau là một người chết và một người mất tích.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 12, ông Võ Văn Hoàng điều khiển xuồng máy chở theo vợ là bà Trần Thị Lượng và cháu ngoại 4 tuổi.
Khi lưu thông đến địa phận giáp danh giữa huyện Cái Nước và huyện Đầm Dơi, chiếc xuồng máy va chạm vào xà lan tải trọng trên 90 tấn do Đinh Thành Long điều khiển chạy cùng chiều.
Cú va chạm rất mạnh làm xuồng máy của gia đình ông Hoàng bị chìm ngay sau đó.
Anh Long đã nhảy xuống nước vớt được cháu bé 4 tuổi lên bờ và nhờ người dân đưa vào bệnh viện gần đó cấp cứu, đồng thời hô hoán để người dân hỗ trợ tìm kiếm vợ chồng ông Hoàng.
Tuy nhiên, đến sáng ngày mười tháng 12, người dân mới phát hiện thi thể bà Lượng ở khu vực thuộc xã Tân Hưng, huyện Cái Nước.
Hiện công an huyện Cái Nước cùng người dân vẫn đang khẩn trương tìm kiếm ông Hoàng.
Còn vào sáng ngày hôm nay, tại công trình thi công bờ kè.
Hồ Bún Sáng, khu vực 7, phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã xảy ra vụ nổ khá lớn làm hai người bị thương.
Sau khi xảy ra vụ nổ, lực lượng quân sự và công an quận Ninh Kiều đã có mặt khám nghiệm hiện trường vụ nổ.
Vào thời điểm xảy ra vụ nổ, anh Nguyễn Văn Tín đang điều khiển xe cuốc để thi công công trình.
Thì bỗng nhiên có tiếng nổ phát ra từ lớp đất đang xúc.
Vụ nổ đã làm kính xe cuốc mà anh Tín đang điều khiển vỡ vụn và rơi trúng vào đùi của anh Nguyễn Hữu Liêm là giám sát công trình đang đứng gần đó.
Một người khác là anh Nguyễn Hồng Điểu, chú tỉnh Hậu Giang, đang điều khiển một xe cuốc khác ở hiện trường cũng đã bị thương.
Hai nạn nhân bị thương đã ngay lập tức đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Theo lãnh đạo thành phố Cần Thơ, nguyên nhân vụ nổ đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Nhiều khả năng vụ nổ là do bom mìn còn sót lại nên trong lúc nhóm công nhân thi công, xe cần cẩu mắc trúng gây nổ.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại ba kho xưởng chứa phế liệu liền kề rộng hàng ngàn mét vuông.
Nằm trên đường Nữ Dân Công, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm, khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Kết cấu kho xưởng bị đổ sập, may mắn là không có thiệt hại về người.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 6 giờ.
Sau khi phát hiện đám cháy, người dân đã nhanh chóng chi hô.
Tuy nhiên chỉ trong một ít phút, ngọn lửa bùng phát dữ dội do bên trong kho xưởng chứa toàn những vật liệu dễ cháy.
Người dân và công nhân của xưởng huy động bình chữa cháy khống chế ban đầu nhưng bất thành.
Đám cháy có nguy cơ lan rộng.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp Hồ Chí Minh đã điều động 24 xe chuyên dụng và gần 150 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Do khu vực này là đường nông thôn, đường đất, việc tiếp cận hiện trường gặp rất nhiều khó khăn.
Ngay khi tiếp cận đám cháy, lực lượng chức năng đã nhanh chóng cô lập đám cháy.
Đến 10 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hơn 500 mét vuông nhà xưởng đã bị đổ sập.
Các đơn vị chức năng đã bảo vệ được hơn 1.300 m2 nhà kho và ngăn chặn cháy lan ra khu dân cư.
Nguyên nhân thiệt hại do vụ cháy gây ra đang được điều tra làm rõ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Chu Thị Thơm sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hỏa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Chu Thị Thảo sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Cao 1m59, sống mũi thẳng và có sẹo dài 4 cm, cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Nông Văn Dũng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Bến Cát, xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong hai ngày 11 và 12 có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông, trời rét, có nơi rét đậm.
Tuy nhiên sang đến ngày 13 thì mưa giảm, chỉ còn xuất hiện vài nơi, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 13 đến 19 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh tạm thời có cường độ ổn định.
Nhưng những cơn mưa chủ yếu sẽ tập trung ở khu vực vùng núi trong thời điểm đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời tạnh ráo, có nắng nhẹ nên nhiệt độ phổ biến ở mức là 14 đến 17 độ.
Tuy nhiên ngày mai, khối khí lạnh ở phía Bắc lại được tăng cường trở lại, vì thế mưa tiếp tục xuất hiện.
Riêng khu vực Trung Du và vùng núi có mưa vừa, có nơi mưa to và rông, nhiệt độ sẽ giảm trở lại.
Trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 14 độ, vùng núi là từ 9 đến 11 độ.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, những cơn mưa vẫn kéo dài.
Thậm chí là không khí lạnh còn được bổ sung thêm trong những ngày tới.
Vì thế mà đợt mưa này sẽ còn kéo dài trong cả 3 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Quảng Bình đến Huế tiếp tục có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 200 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng.
Thấp và đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế.
Nhiệt độ tiếp tục giảm ban ngày ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Chỉ khoảng là từ 16 đến 20 độ trời rét. Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào là 23 đến 25 độ, trời lạnh.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, tại đây, phía bắc của khu vực.
Từ Đà Nẵng đến Bình Định tiếp tục có mưa to đến rất to với lượng mưa là từ 200 đến 300 mm.
Có nơi trên 400 mm.
Mưa nhiều nên lũ trên.
Các sông từ Quảng Nam đến Phú Yên tiếp tục lên, người dân cũng cần đề phòng với lũ quét.
sạt lở đất và ngập lụt.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại đây phổ biến trong khoảng là từ 25 đến 28 độ.
Còn phía nam của khu vực cao hơn, đạt mức là 28 ba mươi độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại đây sẽ không có nhiều sự thay đổi so với 24 giờ trước đó.
Trời vẫn có mưa vài nơi, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất ngày là 26 đến 29 độ.
Về đêm nhiệt độ hạ xuống chỉ còn là.

Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới tiếp tục ít mưa, ngày trời nắng.
với mức nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến trong khoảng là ba mươi một đến ba mươi bốn độ

thời tiết sẽ không có nhiều sự thay đổi so với hai mươi bốn giờ trước đó